Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa phê duyệt kế hoạch tuyển sinh vào 10.
Trung học phổ thông năm học 2020-2021 trên địa bàn thành phố.
Và thay vì thi 4 môn như trước đây thì Hà Nội đã quyết định là chỉ thi 3 môn.
Đó là toán, văn và ngoại ngữ.
Theo kế hoạch, kỳ thi dự kiến tổ chức vào ngày 17 và ngày 18 tháng 7 năm 2020.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ tổ chức một kỳ thi chung vào lớp 10.
Cho tất cả các trường trung học phổ thông công lập.
Với 3 bài thi độc lập gồm toán, ngữ văn và ngoại ngữ.
Với bài thi ngoại ngữ, thí sinh được chọn một trong các thứ tiếng Anh, Pháp, Đức, Nhật.
Thí sinh được đăng ký bài thi thứ tiếng ngoại ngữ khác.
Với thứ tiếng ngoại ngữ đang được học tại trường trung học cơ sở.
Về hình thức thi, các bài thi môn toán và ngữ văn thi theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài 120 phút một môn.
Bài thi môn ngoại ngữ thi theo hình thức trắc nghiệm khách quan.
Thời gian làm bài 60 phút.
Đề thi gồm các câu hỏi theo yêu cầu chuẩn kiến thức.
Kỹ năng của chương trình trung học cơ sở hiện hành.
Đã được tinh giản theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chủ yếu nằm trong chương trình lớp 9.